Chính phủ đã đồng ý dừng tổ chức lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 8 năm 2021.
Dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 9 đến ngày 16 tháng 3 năm 2021 tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk rời sang năm 2022 do diễn biến phức tạp và khó lường của dịch COVID-19.
Lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột được Thường trực Chính phủ thống nhất cho tổ chức định kỳ 2 năm một lần.
Với quy mô lễ hội cấp quốc gia kể từ lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ tư năm 2000.
Tuy nhiên, do tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới diễn biến phức tạp, khó lường.
Tình hình sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp cà phê đang gặp khó khăn.
Ảnh hưởng đến việc vận động tài trợ cho hoạt động của lễ hội.
Nên lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 8 năm 2021 sẽ được dời sang năm 2022.